Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do không khí lạnh suy yếu nên nhiệt độ toàn miền Bắc sẽ tăng.
Từ ngày hôm nay ngày 25 tháng 2 trở đi, khu vực Bắc Bộ trời ấm dần, trưa chiều trời nắng.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ phổ biến nắng, có nơi nắng nóng, trời không mưa.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ.
Trưa chiều giảm mây hứng nắng, đêm và sáng sớm trời rét, nhiệt độ từ 15 đến 26 độ C.